Từ 17 h 30 chiều nay, sân bay Tân Sơn Nhất đã khai thác trở lại sau sự cố máy bay trượt đường băng.
Các hãng hàng không nhanh chóng cho hành khách làm thủ tục để lên máy bay.
Từ 17 h 30 phút chiều nay, đường băng 25R07L tại sân bay Tân Sơn Nhất đã khai thác trở lại.
Các chuyến bay đi và đến Tân Sơn Nhất được điều chỉnh, sắp xếp hoạt động trở lại.
Trước đó, chuyến bay VJ 322 khởi hành từ Phú Quốc đi thành phố Hồ Chí Minh lúc 11 giờ 23 phút ngày 14 tháng 6.
Khi hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh lúc 12 giờ 10 phút do ảnh hưởng của thời tiết mưa gió lớn.
Tàu bay đã trượt ra ngoài mép đường băng. Tàu bay và toàn bộ hành khách tổ bay đều an toàn.
Gần 165 chuyến bay Vietnam Airlines, Jetstar Pacific, Vasco phải thay đổi giờ khai thác.
Và chuyển hướng hạ cánh đến sân bay khác vì sự việc này.